Cũng trong ngày hôm nay 13 tháng 8, Trung tâm Y tế huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã tổ chức trao giấy chứng nhận ra viện cho bệnh nhân dập bàn tay, nuôi bàn tay trong ổ bụng là trường hợp F0 đã điều trị khỏi COVID-19.
Vào ngày 16 tháng 7, bệnh nhân nam 18 tuổi trú khu phố 3 thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản bị tai nạn lao động, dập bàn tay, nuôi cấy bàn tay trong ổ bụng, chờ tạo vạt da.
Từ da bụng qua da tay, được điều trị tại bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh đến ngày 23 tháng 7 xuất viện về nhà.
Đến ngày 26 tháng 7, bệnh nhân này bị phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Qua 19 ngày điều trị, bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 liên tiếp hai lần, đủ điều kiện xuất viện theo quy định.
Sau khi ra viện, bệnh nhân được trung tâm y tế huyện Hớn Quản dùng xe chuyên dụng đưa về tận nơi cư trú và hướng dẫn tiếp tục theo dõi sức khỏe, cách ly tại nhà 14 ngày theo quy định.